Khi clip của một người Mỹ có tên là Dan Hauer thực hiện nhằm chỉ ra những lỗi sai thường gặp trong cách phát âm của người Việt xuất hiện và gây bão trang mạng xã hội.
Thì rất nhiều người không khỏi giật mình về trình độ của giáo viên tiếng Anh cũng như chất lượng tại nhiều cơ sở dạy Anh ngữ hiện nay.
Điều này có lẽ sẽ không quá lo ngại nếu những lỗi sai cơ bản này không rơi vào những giáo viên tiếng Anh.
Người vốn dĩ phải nói chuẩn để dạy lại cho nhiều học sinh khác cũng như đủ tư cách chuyên môn để mở trung tâm.
Clip đạt gần 3 triệu lượt xem trên YouTube chỉ trong vòng 2 tuần, đề cập đến một chủ đề không mới nhưng cũng chưa bao giờ cũ.
Dan Howard, một người Mỹ sống và làm việc tại Việt Nam, bằng việc cho bố mẹ mình nghe thử vài câu tiếng Anh do các giáo viên người Việt Nam nói. How much that is cost? Nhớ này, how much. How much that is cost?
Đã dẫn chứng cho thấy rằng bố mẹ anh hầu như không hiểu gì, để từ đó chỉ ra điểm yếu trong cách phát âm của người Việt.
Đặc biệt, clip này còn gây chú ý hơn nữa khi những lỗi sai cơ bản này.
Lại rơi vào những người Việt được cho là giáo viên dạy tiếng Anh online.
Sau clip này của Đen đã có rất nhiều ý kiến trái chiều trong cộng đồng những người học tiếng Anh.
Tuy nhiên, ngoài câu chuyện đúng sai về cách thể hiện sao cho tế nhị.
Thì clip đã phần nào phản ánh đúng thực trạng dạy và học tiếng Anh ở Việt Nam hiện nay.
Nếu mà thời điểm bây giờ ấy, để học tiếng Anh thì có lẽ là các bạn chả có khó khăn gì cả, bởi vì là thầy giáo quá là nhiều, thầy giáo giỏi quá nhiều và tài liệu thì vô vàn. Nhưng có vẻ như là không phải như vậy khi mà chúng ta nhìn vào thực.
thì đã đến lúc chúng ta nên đặt cái tài liệu này vào
Chúng ta nên đặt câu hỏi, học tiếng Anh để làm gì?
Vì muốn sử dụng được tiếng Anh hay chỉ vì bằng cấp, chứng chỉ.
Chúng ta sẽ hội nhập với quốc tế như thế nào khi số điểm IELTS, TOEFL chỉ là những con số?
Và nhiều lúc nó cũng không phản ánh được trình độ thật sự của người dự thi.
Hầu hết người Việt học tiếng Anh từ những năm còn ngồi trên ghế nhà trường với các thầy cô người Việt.
Do đó, việc tiếp xúc với cách phát âm thiếu chính xác không phải từ người bản ngữ.
Có thể tạo nên những vết hằn trong trí nhớ của bạn, dẫn đến việc khó chỉnh sửa lại phát âm chính xác sau này.
Để đảm bảo nghe và nói chính xác, hãy đảm bảo bạn học trực tiếp từ người bản địa.
Nếu bạn đã rời khỏi ghế nhà trường và không còn nhiều thời gian cho việc luyện nghe nói tiếng Anh.
Vậy thì việc học với giáo viên bản ngữ lại càng quan trọng, bảo đảm hiệu quả và tiết kiệm thời gian của bạn hơn.
theo con số thống kê của bộ giáo dục và đào tạo năm hai nghìn mười sáu trên năm mươi của giáo dục và đào tạo ở việt nam

Giáo viên tiếng Anh bậc tiểu học chưa đạt chuẩn.
Ở bậc phổ thông cơ sở là 60%, còn ở bậc trung học phổ thông là 75%.
Ngay cả những trung tâm tiếng Anh có người nước ngoài giảng dạy, không phải ai cũng có nghiệp vụ về sư phạm.
Thậm chí khách du lịch cũng có thể đứng lớp giảng dạy.
Theo cái khảo sát năm 2014 của tổ chức giáo dục Education First, là tổ chức chuyên về đào tạo ngoại ngữ.
Thì họ có đưa ra một cái bài thi đánh giá về cái mức độ thành thạo sử dụng tiếng Anh của các quốc gia.
Trong đó có Việt Nam.
Theo thang đánh giá đó thì Việt Nam hiện giờ là đang ở mức 2 trên 5 từ dưới lên về cái mức độ thành thạo.
Tức là nếu mà xét ra thì cái khả năng sử dụng tiếng Anh của người Việt Nam tương đối là thấp.
Nếu so cùng với các nước trong khu vực thì Việt Nam hiện giờ mới đứng trên Kazakhstan hay là Campuchia.
Ở dưới mình một chút thì có Trung Quốc.
Ở trên mình thì có rất nhiều quốc gia như là Malaysia, Singapore, Indonesia.
Hay là Nhật Bản, Hàn Quốc, Đài Loan, Hồng Kông.
Qua cái con số đó có thể thấy là cái khả năng sử dụng ngôn ngữ.
Của mình hiện là chưa được cao.
Thực trạng của ngành giáo dục hiện nay vẫn đang là một bài toán khó đối với cả xã hội.
Chính bởi vậy, những clip như của Đen, dù với mục đích gì.
Thì cũng đã gióng lên một hồi chuông cảnh báo về thực trạng dạy và học tiếng Anh ở nước ta hiện nay.
Vẫn biết, đây là câu chuyện biết rồi khổ lắm nói mãi.
Nhưng một lần nữa chúng ta phải giật mình nhìn lại, tiếp thu và thay đổi.
Hay vẫn cố chấp biện minh cho sai lầm của mình?
Đó là sự lựa chọn của mỗi người.